Cơ quan điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố 10 bị can vụ sai phạm tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn gây thất thoát gần 22 tỷ đồng.
Theo kết luận, Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn CNS là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Trực thuộc Ủy ban Nhân dân tp hcm hoạt động theo mô hình công ty mẹ công ty con.
Trong đó đối với công ty cổ phần TIE thì CNS chiếm 70% vốn điều lệ.
Kết quả điều tra xác định bị can Chu Tiến Dũng và đồng phạm đã có hành vi vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước trong việc quản lý sử dụng quỹ khen thưởng CNS.
Gây thất thoát 17,3 tỷ đồng. Thực hiện thoái vốn đầu tư của CNS tại TIE gây thất thoát 4,6 tỷ đồng.
Quá trình điều tra vụ án sai phạm xảy ra tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn.
Cơ quan an ninh điều tra đã tạm giữ tổng số tiền 26 tỷ đồng của một số bị can và người liên quan trong vụ án.